Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc trong ngày mai phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Có khu vực xảy ra nắng nóng như tại đồng bằng Bắc Bộ và hai tỉnh Sơn La, Hòa Bình.
Với nhiệt độ trưa chiều từ 33 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Các khu vực khác nhiệt độ thấp hơn.
Đến khoảng chiều và tối đêm ngày mai mùng 5 tháng 6.
Nhiều khả năng khu vực Bắc Bộ sẽ đón một đợt mưa mới do tác động của rãnh thấp bị nén.
Kết hợp với bộ phận không khí mát ở phía Bắc cùng với hội tụ gió tại các tầng khí quyển trên cao.
Dự báo toàn khu vực sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ chiều tối ngày mùng 5 kéo dài đến ngày 10 tháng 6.
Với lượng mưa từ 150 đến 300 mm, có nơi trên 350 mm một đợt.
Mưa lớn tập trung ở vùng núi và trung du.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ trong ngày mai sẽ có.
Nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Phần phía Bắc có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối có thể có mưa rông vài nơi.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai mưa có xu hướng giảm đôi chút.
Xảy ra về chiều tối, ban ngày trời nắng.
Về tình hình nhiệt độ cao nhất ngày sẽ giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ tại Tây Nguyên.
Và từ 31 đến 34 độ tại Nam Bộ, có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió nam đến tây nam ở cường độ cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là 26 ba mươi ba độ và 25 ba.
Khu vực Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong cơn rông đề phòng lốc sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ 26 đến.